Các lực lượng chức năng tỉnh Hải Dương giải phóng thành công tàu HP 3016 Thành Luân 28 ra khỏi gầm cầu An Thái.
Kinh doanh online ngày càng phát triển nhằm đáp ứng nhu cầu mua sắm tiện lợi của người dân.
Bên cạnh đó cũng cần phải cảnh báo thủ đoạn lừa đảo từ hình thức mua bán qua mạng.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 6.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thảo luận cho ý kiến về đề án phòng chống tiêu cực trong hoạt động hành nghề luật sư.
Và báo cáo việc xây dựng kỷ yếu Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương các nhiệm kỳ từ năm 2000.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp.
Đề án đã nêu được sự cần thiết, mục đích, yêu cầu, căn cứ xây dựng đề án, nhận diện hành vi tiêu cực.
Trong hành nghề luật sư, nguyên nhân của tình trạng tiêu cực, thực trạng công tác phòng chống tiêu cực.
Và đề ra nhóm nhiệm vụ và giải pháp và lộ trình thực hiện. Cho ý kiến về đề án, Đại tướng Trần Đại Quang.
Bộ trưởng Bộ Công an cho rằng hoạt động luật sư liên quan đến hoạt động của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Và các cơ quan quản lý nhà nước khác. Do vậy, công tác phòng chống tiêu cực trong hoạt động luật sư.
Cần được đặt trong tổng thể công tác phòng chống tiêu cực các cơ quan khác. Những cái mặt tiêu cực đấy là nó cũng có phần liên quan đến các cái cơ quan mà tham gia tố tụng, rồi các cái cơ quan nhà nước khác. Chính vì thế cho nên là cái việc đấu tranh phòng chống tiêu cực trong cái hoạt động hành nghề luật sư chúng ta cũng cần đặt trong cái tổng thể công tác phòng chống tiêu cực của các cơ quan nhà nước có liên quan nói chung, và cần phải có cái sự phối hợp với các cơ quan.
Đề án cũng đề cập một trong những nguyên nhân phát sinh tiêu cực trong hành nghề luật sư là sự thiếu niềm tin.
Của một bộ phận nhân dân vào hoạt động tư pháp, hoạt động hành chính của các cơ quan nhà nước.
Bà Lê Thị Kim Thanh, Phó Chủ tịch Hội Luật gia Việt Nam cho rằng nguyên nhân đã được chỉ ra nhưng lại chưa đưa ra được giải pháp.
Cái nguyên nhân này tôi đề nghị là cần có những các cái biện pháp, ví dụ như là.
Liên đoàn luật sư có thể quy định là các cái văn phòng luật sư phải có dán các cái tờ áp phích.
Hoặc là có các cái tờ rơi tuyên truyền để người dân cùng chung tay chống cái hoạt động tiêu cực của luật sư chẳng hạn.
Hoặc là có các cái số điện thoại hotline để mà người dân có thể ngay tại văn phòng luật sư.
Khi mà có những cái biểu hiện về tiêu cực xảy ra thì có thể là có biết nơi nào để gọi điện đến để phản ánh.
Phát biểu chỉ đạo phiên họp.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh, luật sư là một nghề có thiên chức cao quý.
Là bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho cá nhân, tổ chức.
Chủ tịch nước hoan nghênh các luật sư đã phát hiện một số vụ việc trọng điểm.
Có dấu hiệu bỏ sót tội phạm trong thời gian gần đây.
Chủ tịch nước đề nghị Liên đoàn tổng hợp các ý kiến của các thành viên để bổ sung hoàn thiện đề án.
Trong đó đưa ra vấn đề biên chế công chức cho các luật sư.
Cũng trong sáng nay, Ban chỉ đạo cũng đã cho ý kiến về báo cáo việc xây dựng kỷ yếu Ban chỉ đạo.
Cải cách tư pháp Trung ương các nhiệm kỳ từ năm 2002 đến năm 2015.
Có 197 đại biểu được các cơ quan tổ chức đơn vị ở Trung ương giới thiệu ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Trong tổng số 198 đại biểu khối các cơ quan trung ương được phân bổ ứng cử.
Đây là thông tin được đưa tại hội nghị hiệp thương lần thứ hai bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đại diện Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng bầu cử quốc gia.
Lãnh đạo các tổ chức thành viên, đại diện lãnh đạo các cơ quan tổ chức ở Trung ương tham dự hội nghị.
Trên cơ sở hội nghị hiệp thương lần thứ nhất từ ngày 24 tháng 2 đến ngày 10 tháng 3 năm 2016.
Các cơ quan tổ chức đơn vị ở Trung ương được phân bổ người ứng cử đại biểu Quốc hội đã tiến hành giới thiệu.
Người ứng cử đại biểu Quốc hội theo trình tự, thủ tục và thời gian bảo đảm quy định.
Các cơ quan đảng giới thiệu 12 người, tăng 1 người. Cơ quan Chủ tịch nước và cơ quan tư pháp giới thiệu đủ 5 đại biểu.
Cơ quan Quốc hội giới thiệu được 113 đại biểu, Chính phủ, cơ quan thuộc Chính phủ giới thiệu 17 người.
Bộ Quốc phòng giới thiệu đủ 15 người, Bộ Công an có 3 đại biểu được giới thiệu, Kiểm toán nhà nước giới thiệu đủ một người.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam giới thiệu đủ 31 đại biểu.
Qua biên bản hội nghị cử tri nơi công tác người được giới thiệu ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Có 192 người được cử tri nơi công tác tín nhiệm 100%, 5 người được cử tri nơi công tác tín nhiệm từ 97,6% đến.
99,3%. Trên cơ sở tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội, cơ cấu, thành phần, số lượng đại biểu đã được phân bổ cho các cơ quan, tổ chức, đơn vị ở trung ương.
Và căn cứ vào danh sách những người ứng cử do các cơ quan, tổ chức, đơn vị.

Lần thứ hai đã biểu quyết thông qua danh sách sơ bộ những người ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Sau hội nghị này sẽ tiến hành gửi lấy ý kiến nhận xét và tín nhiệm của cử tri đối với người được giới thiệu đại biểu Quốc hội khóa 14.
Thuộc các cơ quan, tổ chức, đơn vị trung ương tại nơi cư trú, bắt đầu từ ngày 20 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4 năm 2020.
Chiều ngày 17 tháng 3 tại Hà Nội, Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp ngài Isao Ijima, cố vấn cấp cao của Thủ tướng Nhật Bản.
Đoàn doanh nhân Nhật Bản sang thăm chính thức Việt Nam.
Dự buổi tiếp có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Trần Đại Quang chào mừng ngài Isao Iijima.
Và đoàn doanh nhân Nhật Bản sang thăm chính thức Việt Nam.
Bộ trưởng Trần Đại Quang đánh giá cao những đóng góp của ngài Isao Iijima.
Đối với các chương trình hợp tác phát triển giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Đồng chí Bộ trưởng tin tưởng rằng trên cương vị cố vấn cao cấp của Thủ tướng Nhật Bản.
Bằng uy tín, tình cảm thân thiết với đất nước, con người Việt Nam.
Ngài Isao Iijima sẽ tiếp tục có nhiều sáng kiến và đóng góp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước.
Bộ Công an Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Bảo đảm an ninh an toàn cho hoạt động của các doanh nghiệp, công ty Nhật Bản tại Việt Nam.
Ngài Isao Ijima chân thành cảm ơn Bộ trưởng Trần Đại Quang đã đón tiếp thân tình trọng thị.
Bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển trong quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian qua.
Khẳng định sẽ làm hết sức mình, tiếp tục có những đóng góp nhiều hơn nữa.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước Nhật Bản Việt Nam lên tầm cao mới.
Có hiệu quả thiết thực nhằm thúc đẩy toàn diện.
Làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Vì hòa bình phồn vinh ở châu Á, lợi ích của nhân dân hai nước cũng như của khu vực và thế giới.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Singapore tại Việt Nam Ưng Tích Hiên.
Nhân dịp đại sứ kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Trong không khí thân mật hữu nghị, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Tô Lâm chúc mừng ngài đại sứ đã có một nhiệm kỳ công tác hết sức thành công tại Việt Nam.
Khẳng định quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa chính phủ và nhân dân hai nước nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam, Bộ Nội vụ Singapore nói riêng.
Được duy trì, củng cố, phát triển, ngày càng đi vào chiều sâu và có hiệu quả thiết thực.
Trong đó có sự đóng góp quan trọng của ngài đại sứ.
Trên lĩnh vực an ninh trật tự, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với Bộ Nội vụ Singapore và các cơ quan hữu quan của Singapore phát triển tích cực.
Với nhiều hình thức, nội dung phong phú, có hiệu quả thiết thực trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự của mỗi nước.
Thứ trưởng Tô Lâm tin tưởng rằng trên cương vị công tác mới.
Ngài đại sứ sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp vào việc phát triển mối quan hệ hợp tác.
Hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước Singapore và Việt Nam.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Singapore.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Singapore tại Việt Nam.
Ưng Tích Hiên chúc mừng những thành tựu mà lực lượng công an nhân dân đã đạt được.
Trên các lĩnh vực trong thời gian qua.
Đồng thời chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà Thứ trưởng Tô Lâm đã dành cho ngài đại sứ.
Và nhấn mạnh sau khi trở về nước trên cương vị công tác mới.
Với trách nhiệm, tình cảm cá nhân của mình sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình.
Đưa quan hệ hữu nghị hợp tác, đối tác chiến lược giữa hai nước Singapore Việt Nam.
Ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Công đoàn Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
đã tổ chức đại hội công đoàn tổng cục lần thứ nhất nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Trung tướng Trần Bá Thiều, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Tới dự và chỉ đạo đại hội.
Công tác công đoàn, phong trào công nhân lao động giai đoạn năm 2014 2016.
Đã có những bước phát triển về chất lượng.
Các phong trào thi đua, các cuộc vận động lớn của Đảng và Nhà nước.
Của ngành được cụ thể hóa và phát triển rộng khắp.
Ngày càng đi vào chiều sâu, phù hợp với yêu cầu thực tiễn đặt ra.
Góp phần tháo gỡ khó khăn ở cơ sở, giải quyết được những vấn đề bức thiết của người lao động.
Công đoàn các cấp, đoàn viên đã hiểu sâu sắc hơn về chức năng bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Hoạt động của công đoàn đã có hiệu quả thiết thực, nâng cao uy tín của tổ chức công đoàn.
Đại hội đã tiến hành bầu cử Ban Chấp hành Công đoàn Tổng cục khóa 1.
Nhiệm kỳ 2016-2021 gồm 15 đồng chí.
Đại hội cũng đã biểu quyết một số chỉ tiêu quan trọng trong nhiệm kỳ 2016-2021 và thông qua nghị quyết đại hội.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Trung tướng Trần Bá Thiều, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Yêu cầu Công đoàn Tổng cục cần tập trung thực hiện một số nội dung như tiếp tục tổ chức thật tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao bản lĩnh chính trị cho cán bộ, đoàn viên công đoàn.
Tổ chức tốt các hoạt động sinh hoạt chính trị, giáo dục truyền thống.
Tiếp tục tuyên truyền sâu rộng về nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 6 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ Tổng cục lần thứ 9 và Nghị quyết Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2015-2020 đến đoàn viên công đoàn.
Đồng chí Tổng cục trưởng cũng yêu cầu.
Đoàn viên công đoàn chúng ta là một cái bộ phận là đời sống rất là khó khăn.
Để chúng ta có một cái cách chăm lo bảo vệ quyền lợi của người lao động cho nó thật là tốt.
Tiếp tục tham mưu cho cấp ủy, lãnh đạo các cấp thực hiện tốt nghị quyết số 18 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về xây dựng đội ngũ công nhân viên chức lao động và tổ chức công đoàn trong Công an Nhân dân.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.

Đồng chí Tổng cục trưởng cũng nhấn mạnh, cấp ủy Đảng, lãnh đạo đơn vị tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và tạo điều kiện thuận lợi cho các đoàn thể quần chúng tổ chức các hoạt động phong trào.
Và thực hiện tốt chế độ chính sách đối với cán bộ làm công tác quần chúng nói chung và tổ chức công đoàn nói riêng.
Tăng cường sự phối hợp với các đoàn thể quần chúng thanh niên, phụ nữ để tổ chức triển khai thực hiện tốt.
Các hoạt động phong trào thi đua chung của đơn vị.
Chiều ngày 16 tháng 3 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an long trọng tổ chức hội nghị ký kết.
Giao ước phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc cho 5 thành phố lớn thuộc cụm thi đua số 1 Bộ Công an năm 2022.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trung tướng Lê Văn Đệ, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Lãnh đạo công an các đơn vị trong cụm.
Cụm thi đua số 1 Bộ Công an gồm 5 thành phố lớn Hà Nội, Cần Thơ, Hải Phòng, Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an năm thành phố lớn đã báo cáo về tình hình chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Những kết quả đạt được trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Lãnh đạo công an năm thành phố đã thống nhất và đăng ký thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Với các nội dung mà Bộ Công an đề ra xoay quanh về đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ tuyệt đối các mục tiêu, địa bàn trọng điểm, đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao tỷ lệ điều tra khám phá án.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Trung tướng Lê Văn Đệ đã biểu dương đánh giá cao những kết quả đạt được của cụm thi đua số 1 trong thời gian qua.
Trung tướng Lê Văn Đệ yêu cầu các đơn vị thi đua trong cụm cần bám sát vào những nội dung tiêu chí mà Bộ Công an đã đề ra.
Đổi mới công tác thi đua khen thưởng, kịp thời khen thưởng các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Cà Văn Tiên, trú tại xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, đối tượng Cà Văn Tiên có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tiến hành xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua theo dõi biết đối tượng đang chuyển hướng từ Điện Biên đi về Lai Châu.
Khi đối tượng đi đến km 111 quốc lộ 12 thuộc địa phận xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, thu giữ một bánh heroin có trọng lượng gần 400 gram.
Lực lượng chức năng đã tiến hành đưa đối tượng về cơ quan điều tra.
Rộng chuyên án, cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã tiến hành ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Lò Văn Manh.
Trú tại bản Pa Ham 1, xã Pa Ham, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, thu giữ thêm một xe máy.
Kèm theo dịch vụ chuyển hàng tận nhà.
Shipper, nhân viên giao hàng cũng là một nghề được khá nhiều người lựa chọn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, các đối tượng lừa đảo đã lợi dụng sự sơ hở trong hoạt động mua bán online, giao hàng tận nhà để hoạt động phạm tội.
Sau một thời gian quan sát thấy hoạt động mua bán thông qua dịch vụ giao hàng tận nhà có sự sơ hở.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Kim Ngân, sinh năm 1994, trú ở phố Hàng Than, quận Ba Đình, Hà Nội.
Đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các nhân viên giao hàng.
Với thủ đoạn rất tinh vi, đã có hàng chục nhân viên giao hàng tại địa bàn Hà Nội sập bẫy lừa đảo của Ngân sắp đặt.
theo tài liệu điều tra của công an quận ba đình hà nội
Như thế để cho các bạn shipper tin tưởng. Như là mình là nhân viên hoặc là chủ shop. Theo tài liệu điều tra của Công an quận Ba Đình, Hà Nội, Nguyễn Ngọc Kim.
Ngân lập tài khoản Facebook Khánh Linh và Thu Phương đưa thông tin giả về bản thân.
Sau đó đăng ký tham gia trang ship tìm người, người tìm ship nhằm mục đích lừa đảo.
Theo đó, hàng chục nạn nhân đã mắc bẫy lừa đảo của Ngân.
Đa phần trong số này là các bạn trẻ, các bạn sinh viên đi giao hàng kiếm thêm thu nhập.
Số tiền mỗi người bị lừa từ 2 đến 4 triệu đồng.